Sau chiến thắng thuyết phục của đội tuyển Việt Nam ở trận lượt đi bán kết AFF Cup 2018 trước đội tuyển Philippines.
Thì giờ đây, tấm vé vào sân theo dõi trận bán kết lượt về trên sân Mỹ Đình sắp diễn ra đang thực sự tạo nên một cơn sốt.
Và 6 triệu đồng, đó là số tiền mà người hâm mộ phải bỏ ra cho các cò vé vào thời điểm này nếu như muốn mua được vé.
Con số này gấp 6 đến 7 lần so với giá của liên đoàn đưa ra.
Trước cổng Liên đoàn bóng đá Việt Nam, rất đông người đang tập trung tại đây.
Tuy nhiên, không phải để mua vé từ liên đoàn mà là từ những cò vé xung quanh.
Hoạt động này diễn ra công khai và giá vé cũng được cò hét tăng gấp 6 đến 7 lần giá của Liên đoàn bóng đá đưa ra trước đó.
Hoạt động mua vé chợ đen cũng được diễn ra sôi động trước cổng sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Hàng chục cò vé luôn túc trực với một sấp vé trên tay.
Anh cái này CD bao nhiêu anh? D D D. 2,6 triệu con cầm. Em. AB.
Nhau.
Xe đẹp thì không nói làm gì, B, A, B mà cửa 1 cửa 2 thì nó đến 4,5 triệu, 4,8 triệu.